Phát hiện 200 ca, bao gồm 11 ca dương tính chưa công bố. Theo báo cáo từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, quận Gò Vấp có nhiều ca bệnh nhất là 52 ca, 7 phường có ca bệnh, quận 12 là 23 ca, quận Bình Thạnh là 22 ca, quận Tân Phú 22 ca. 8 trong số 11 phường có ca bệnh, quận Tân Bình là 22 ca.
Kết quả giải trình tự gen của SARS-CoV-2 của 5 người bệnh đầu tiên trong ổ dịch liên quan Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng đều thuộc biến chủng Ấn Độ.
Và hiện đã có 20 trong số 22 quận huyện có ca bệnh, trừ quận 11 và huyện Cần Giờ.
Các quận trên thuộc nhóm địa phương có dân số và mật độ dân số cao của thành phố Hồ Chí Minh, là yếu tố nguy cơ cho dịch bệnh tiếp tục lây lan trong cộng đồng.
Nếu như không có biện pháp khoanh vùng dập dịch triệt đề.
Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng có 55 người trực tiếp sinh hoạt và đến nay đã có 40 người mắc covid mười chín.
Hội tổ chức họp thành viên 7 ngày một lần.
Từ đó lây lan ra cho thêm 160 người khác trong cộng đồng dân cư tại tp hcm thông qua các nơi làm việc, tiếp xúc với gia đình cũng như là bạn bè.
Liên quan đến việc tiêm vaccine COVID-19, trong ngày 31 tháng 5, Bộ Y tế đã xuất cấp bổ sung 120.000 liều vaccine cho Bắc Giang.
Để đảm bảo việc tiếp nhận 120 liều vaccine.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã trực tiếp đến kho vaccine tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang để kiểm tra.
Vào chiều tối ngày hôm qua, 120.000 liều vaccine đã được chuyển đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang.
Đơn vị đã nhận đủ số lượng vaccine và đảm bảo trong 4 tủ chứa.
Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6, Bắc Giang sẽ triển khai tiêm vaccine đồng loạt tại các xã thuộc huyện Việt Yên.
Dự kiến đợt tiêm kéo dài trong khoảng từ 7 cho đến 10 ngày.
Có thêm một trường hợp đăng thông tin sai về dịch bệnh COVID-19 vừa bị xử lý tại Tây Ninh.
Công an huyện Gò Dầu cho biết đã mời chủ tài khoản Facebook đến cơ quan làm việc.
Yêu cầu gỡ bài đăng, đính chính lại thông tin và cam kết không tái phạm.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện một tài khoản Facebook có đăng một đoạn clip dài 32 phút 57 giây.
Về hình ảnh những người bị bỏ vào túi ni lông nằm lăn lóc giữa trời nắng và kèm theo dòng trạng thái.
Có nội dung COVID-19 mới nhất ở Việt Nam.
Với hàng chục lượt like, bình luận và chia sẻ.
Công an huyện đã tiến hành xác minh xác định chủ tài khoản Facebook sinh năm 1991.
Ngụ tại ấp Trâm Vàng 1, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu và hiện đang làm công nhân.
Tại một công ty trong khu công nghiệp Phước Đông bời lời.
Và xác định đoạn clip trên không phải là bối cảnh ở Việt Nam như chủ tài khoản đã đăng.
Việc làm này đã gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Công an huyện Gò Dầu đã yêu cầu chủ tài khoản Facebook gỡ bỏ bài viết.
Đính chính lại thông tin và cam kết không tái phạm, không đăng tải.
Chia sẻ các bài viết có nội dung sai sự thật.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Văn Tuấn, 32 tuổi, chú tại tỉnh Quảng Ngãi, là tài xế của nhà xe Chín Nghĩa.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào tối ngày 28 tháng 5.
Tài xế Tuấn điều khiển xe ô tô khách có biển kiểm soát 76B.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A theo hướng từ Nam ra Bắc.
Trên xe lúc này có 37 hành khách cùng hai phụ xe.
Khi đi qua địa phận xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ kiểm soát dịch bệnh tại chốt.
Cụ thể, tài xế Tuấn đã không chấp hành hiệu lệnh cho hành khách xuống kiểm tra thân nhiệt.
Khai báo y tế mà chỉ thực hiện đối phó với một vài hành khách.
Khi một cán bộ cảnh sát giao thông lên xe nhắc nhở, Tuấn đã chửi bới.
Đồng thời đóng cửa xe, lái xe để bỏ chạy.
Không những thế, nhóm tài xế trên còn xông vào hành hung lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng.
Và chức vụ công an thành phố Thanh Hóa vừa phá chuyên án bắt giữ được 8 đối tượng trong đường dây.
Thành lập hàng chục công ty ma để mua bán hóa đơn thuế giá trị gia tăng lớn nhất từ trước đến nay.
Thu lời bất chính trên 200 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ 10 thùng hóa đơn chứng từ, 8 máy tính, 8 điện thoại, 17 con dấu của hơn 10 công ty ma.
550 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng.
Đồng thời, lực lượng công an cũng tiến hành phong tỏa 8 tài khoản của các ngân hàng.
Quá trình điều tra xác minh, từ tháng 8 năm 2020 đến nay, Hoàng Thị Hạnh đã cùng đồng bọn thành lập hàng loạt công ty.
Để phát hành và bán gần 5 chứng từ hóa đơn cho nhiều doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Với tổng lượng hàng hóa ghi trên hóa đơn là hơn 2 tỷ đồng, thu lời bất chính hơn 200 tỷ đồng.
Hàng tháng, hàng quý, nhóm đối tượng này vẫn làm báo cáo tài chính, báo cáo thuế, đầy đủ các giấy tờ như hợp đồng kinh tế.
Hợp đồng nguyên tắc, phiếu thu chi để tránh cơ quan thuế kiểm tra, nhưng thực chất đều là giấy tờ khống.
Các đối tượng không đến ngân hàng thực hiện giao dịch trực tiếp mà ủy quyền cho kế toán hoặc người khác ký mạo danh chữ ký giám đốc.
Đây là vụ án mua bán hóa đơn lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, gây thất thoát tiền thuế cho nhà nước tổng số tiền lên tới hơn 200 tỷ đồng.
Thậm chí là đe dọa uy hiếp gây sức ép bằng mọi hình thức buộc con nợ phải trả tiền.
Và đây chính là nguyên nhân phát sinh tình hình tội phạm gây mất an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại Hà Nam, để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an các huyện, thị xã, thành phố tập trung lực lượng, xác lập chuyên án, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh quyết liệt với tội phạm tín dụng đen và cho vay lãi nặng, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Đây là những gì mà nhóm đối tượng để lại cho gia đình nạn nhân, trú tại phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Những vết sơn, dầu luyên còn lưu lại trên trần nhà.
Với số nợ là 40 triệu đồng, lãi suất 180% trong vòng 13 tháng, tổng số tiền mà nạn nhân phải trả lên tới 88 triệu đồng.
Chỉ vì không thể trả được số nợ lãi cao nên các đối tượng đã đòi nợ theo cách của chúng.
Tín dụng đen có mặt ở khắp mọi nơi, từ thành thị đến nông thôn.
Có lẽ nhu cầu là thật, bởi những tờ giấy mời gọi quảng cáo vay nợ thế này được dán đầy ở những bức tường, cột điện đầu làng.
Nó khiến những con nợ phải sống dở chết dở.
Hơn nữa, nó gây cho bao gia đình của con nợ cũng rơi vào cùng quẫn.
Thực tế nhiều con nợ nhúng tay vào tín dụng đen đã phải trả những bài học vô cùng đắt giá.
Đối với các bị hại, họ đều là những người có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, không có tài sản.
Nên họ không tiếp cận được các gói vay của các hệ thống ngân hàng.
Với tín dụng đen, với ưu thế là giải quyết tức thời, người vay không cần tài sản để bảo đảm và trả lãi linh hoạt.
Nên nhiều người vẫn sẵn sàng vay với thủ đoạn tinh vi.
Khi cho người dân vay thì các đối tượng thường dùng thủ đoạn là thỏa thuận bằng miệng.
Hoặc tạo ra các hợp đồng khống trên hợp đồng thể hiện lãi suất theo đúng quy định của nhà nước.
Nhằm gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong công tác điều tra, bắt giữ.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với ngành chức năng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn.
Cũng như hệ lụy của hoạt động vay mượn tiền liên quan đến tín dụng đen.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2021 đến nay.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện 7 vụ, 10 đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Cho vay trái pháp luật với tổng số tiền lên đến 40 tỷ đồng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
đến tháng năm hai nghìn hai mươi tôi có cho anh trần văn thức ở thôn vân kênh xã châu giang
Anh Trần Văn Thức ở thôn Vân Kênh, xã Châu Giang, huyện Yên Diên, tỉnh Hà Nam vay 20 triệu đồng với lãi suất 5.000 đồng trên 1 triệu.
Phòng Cảnh sát hình sự công an tỉnh cũng khuyến cáo đến mọi người dân.
Trong trường hợp mà cần vay tiền để sử dụng vào mục đích chính đáng.
Thì người dân lên một là tìm đến các ngân hàng, hai là các quỹ tín dụng của chính quyền để vay tiền để sử dụng.
Trong trường hợp mà không may mà vay tiền của các nhóm đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Thì khẩn trương thông báo cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Với mức lãi khủng tăng theo cấp số nhân, vấn nạn tín dụng đen khiến nhiều người rơi vào cảnh khốn cùng.
Chính vì vậy, để tránh những hệ lụy từ tín dụng đen, người dân cần hết sức tỉnh táo để tránh tự mình sập bẫy tín dụng đen.
Gây nguy hiểm cho bản thân, gia đình, gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, rất cần sự chung tay của các ban ngành, đoàn thể.
Đặc biệt là sự hợp tác trách nhiệm của mỗi gia đình, người dân trong công tác tố giác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phục vụ cho việc điều tra xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua, trong lúc tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự trên đường Ngô Quyền.
Thuộc khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai tên Nguyễn Thanh Đời sinh năm 2001 và Trần Hải Duyên sinh năm 1983.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên cả hai đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Đời đã chở Duyên bằng xe máy chạy trên các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Cà Mau tìm tài sản của người dân để trộm cắp.
Khi chạy đến đường Ngô Quyền thuộc khóm 5 phường 1 thì phát hiện một nhà kho chứa vật liệu xây dựng.
Của công trình xây dựng không có người trông coi.
Hai đối tượng đã trộm 9 thanh sắt với trọng lượng gần 200 kg mang đi tiêu thụ.
Trong lúc thực hiện hành vi thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Được biết cả hai đối tượng đều nghiện ma túy và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.